Với mục tiêu tất cả mọi người, mọi nhà được đón Tết Nguyên đán Canh Tý vui tươi, lành mạnh, an toàn và tiết kiệm.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ trích gần 2.000 tỷ đồng từ nguồn ngân sách và ủng hộ các doanh nghiệp và các tổ chức xã hội.
Để chăm lo cho các gia đình chính sách và các đối tượng xã hội.
Theo đó, cán bộ lão thành cách mạng, nhân sĩ trí thức, 537 mẹ Việt Nam anh hùng còn sống, thương binh nặng hạng đặc biệt.
Người hoạt động kháng chiến bị nhiễm chất độc hóa học suy giảm 81% đặc biệt nặng, được thành phố tặng quà trị giá 3,1 triệu đồng một suất.
Tặng 1.234 thương binh nặng, bệnh binh, anh hùng lực lượng vũ trang, anh hùng lao động có mức quà 1,7 triệu đồng một suất.
Khoảng 306 đối tượng chính sách có công khác nhận quà trị giá 1,3 triệu đồng một suất.
Chuẩn bị đón Tết năm Canh Tý năm nay, tuy rằng tình hình kinh tế của thành phố cũng gặp khó khăn.
Nhưng với sự nỗ lực của lãnh đạo thành phố thì quyết tâm năm nay là bảo đảm Tết đến mọi nhà mọi người nói chung.
Trong đó đặc biệt là quan tâm đến đối tượng chính sách có công, người nghèo và những đối tượng yếu thế trên địa bàn thành phố.
Đây là cái truyền thống của thành phố trong nhiều năm qua, nhưng năm nay nổi bật hơn.
Thành phố bỏ ra gần ngàn tỷ đồng từ cái nguồn là kinh phí của địa phương.
Kể cả là vận động các cái đơn vị.
Kinh tế, doanh nghiệp, các nhà hảo tâm trên địa bàn thành phố cũng bỏ ra cũng tương ứng 1.000 tỷ đồng nữa.
Có thể nói là gần 2.000 tỷ.
Với 24.800 hộ nghèo, cận nghèo có quà tặng 1.250.000 đồng một hộ.
Gần 142.000 người diện bảo trợ xã hội, khuyết tật, người già trên 80 tuổi trở lên, mỗi người được nhận 1.150.000 đồng một người.
Với cán bộ công chức, viên chức, gần 148.500 người đang công tác trong khu vực hành chính sự nghiệp.
Được tặng quà trị giá 1,4 triệu đồng một suất.
Hai hộ dân giữ rừng Cần Giờ có hoàn cảnh khó khăn được tặng 1 triệu đồng một hộ.